Tại đền Đông Cuông, xã Đông Cuông, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã diễn ra lễ khai mạc festival thực hành tín ngưỡng thờ mẫu thượng ngàn.
Đây là festival về thực hành tín ngưỡng thờ mẫu thượng ngàn lần đầu tiên được tổ chức và là một trong những sự kiện mở đầu.
Cho chuỗi các hoạt động hưởng ứng năm du lịch quốc gia 2017 Lào Cai Tây Bắc của tỉnh Yên Bái.
Festival thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Thượng Ngàn được tổ chức với nhiều chương trình nghệ thuật ấn tượng.
Hơn 50 bản hội đến từ 19 tỉnh, thành phố trên khắp cả nước, cùng hàng vạn du khách và nhân dân địa phương đã về tham dự festival.
Tại đây các bản hội, thanh đồng, các nghệ sĩ đã sân khấu hóa, trình diễn nghệ thuật hầu đồng với những giá trầu đặc sắc nhất.
Bên cạnh đó còn có diễn ra các hoạt động triển lãm ảnh, giới thiệu các tác phẩm hội họa, nhiếp ảnh về chủ đề thờ mẫu thượng ngàn Đông Cuông, các lễ hội ở Văn Yên.
Một trong những hoạt động đặc sắc của festival là hội chợ quê.
Và giới thiệu các sản phẩm quế huyện Văn Yên.
Festival diễn ra đến hết ngày hôm nay 21 tháng 5.